qua đó đã thu lợi bất chính khoảng hai năm trăm linh tỷ đồng
Loạt đột kích 9 địa điểm hoạt động bắt giữ Quang Juntao và 192 đối tượng khác. Bước đầu xác định, từ năm 2021, đường dây cho vay nặng lãi do Wang Chuntao, quốc tịch Trung Quốc, cầm đầu, đã cho khoảng 1,3 triệu người vay với hơn 2 triệu lượt, tổng số tiền giải ngân trên 8.900 tỷ đồng. Qua đó, đã thu lợi bất chính khoảng 2.500 tỷ đồng. Ban chuyên án đã phong tỏa 28 tài khoản ngân hàng với số tiền hàng chục tỷ đồng của các cá nhân, doanh nghiệp.
Trong đường dây này. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Đà Nẵng phát hiện một số người dân vay tiền trực tuyến qua các app với lãi suất trên 500% một năm.
Khi con nợ không trả lãi đúng hạn thì bị ghép hình ảnh, nhắn tin gọi điện để đe dọa, khủng bố tinh thần và người thân của họ cũng bị vạ lây.
Tháng 11 năm 2023, Công an Đà Nẵng đã xác lập chuyên án để tập trung triệt phá nhóm cho vay nặng lãi trên.
Qua điều tra xác định, đây là đường dây quy mô lớn, hoạt động tại nhiều địa phương trên cả nước.
Nên Công an Đà Nẵng đã báo cáo cấp trên và Bộ Công an, chỉ đạo Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp điều tra.
Cũng liên quan đến hoạt động cho vay lãi trái pháp luật tại Việt Nam, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã tích cực triệt phá nhiều băng nhóm tín dụng đen.
Câu kết với nhân viên ngân hàng, hoạt động cho vay tiền với lãi suất 180% trên năm, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Cụ thể, trước đó, ngày 2 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đặng Ngọc Ngãi.
Tuổi, ngụ quận Tân Phú, và ba người khác về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, Ngãi cầm đầu đường dây cho vay với lãi suất lên đến 180% trên năm, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Để hợp thức hóa số tiền lãi suất từ 1 đến 2 tỷ đồng, nhóm của Ngãi lập hợp đồng công chứng giả cách rồi buộc người vay phải chuyển nhượng nhà đất.
Qua công tác nắm địa bàn, PC02 còn phát hiện nhóm tín dụng đen, trong đó có Phạm Minh Châu, 36 tuổi, ngụ quận Gò Vấp, nhân viên ngân hàng.
Cấu kết chung với nhóm cho vay lãi nặng để cho vay với lãi suất cao.
Theo đó, Châu cấu kết với nhóm người cho vay lãi nặng ngoài xã hội và cho người khác vay với lãi suất lên đến 180% một năm để đáo hạn hợp đồng vay của ngân hàng.
Bước đầu, cơ quan công an xác định Châu thu lợi bất chính hơn 2 tỷ đồng chỉ trong thời gian ngắn.
Trong buổi họp báo về tình hình kinh tế, xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 18 tháng 1, Thượng tá Lê Mạnh Hà,
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, sau một tháng ra quân tấn công, trấn áp tội phạm, bảo đảm.
An ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán 2024, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá 24 băng nhóm, 64 đối tượng hoạt động liên quan tín dụng đen.
Theo Thượng tá Hà, các đối tượng hoạt động liên quan tín dụng đen sử dụng thủ đoạn cũ là gọi điện đe dọa, tạt chất bẩn, ghép hình.
Giải tờ rơi tại nơi làm việc để khủng bố tinh thần người vay, người thân người vay, buộc họ phải trả tiền.
Điển hình, Phòng Cảnh sát Hình sự đã khám phá chuyên án cướp tài sản và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
với lãi suất lên đến 360 một năm để thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Người vay chậm trả tiền, các đối tượng tìm đến nhà dùng súng công cụ hỗ trợ uy hiếp, đánh người để siết tài sản và bắt ép phải viết giấy nhận nợ.
Công an tp hcm tiếp tục phối hợp với các cơ quan ban ngành, chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp với cơ quan truyền thông, báo chí, tăng cường tuyên truyền dưới nhiều hình thức phong phú, đa dạng để nhân dân nâng cao cảnh giác.
Phòng ngừa tội phạm, tăng cường công tác đấu tranh, phòng chống tội phạm hoạt động tín dụng đen trên không gian mạng để chủ động phát hiện, điều tra, xử lý.
Ở một diễn biến khác, liên quan đến hoạt động tín dụng đen, ngày 17 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh PC02 cũng đã tạm giữ Phan Nguyễn Tấn Khải.
Sinh năm 1993, Nguyễn Thành Đô, sinh năm 1992, cùng ngụ quận Bình Thạnh, và Ngô Thị Thiên Trang, sinh năm 1995 là vợ Khải.
Để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Theo công an, trước đó, Khải quen và hùn tiền làm ăn với Nguyễn Thế Anh do hoạt động kinh doanh thua lỗ.
Từ tháng 7 năm 2022 đến nay, Thế Anh đã nhiều lần vay tiền của Khải bằng hình thức trả lãi 12 đến 21% một tháng.
Tổng số tiền lãi mà Thế Anh trả cho Khải là hơn 1,2 tỷ đồng.
Trả được một thời gian, Khải chuyển số tiền 320 triệu đồng mà Thế Anh nợ qua cho Đô.
Đô trở thành chủ nợ của Thế Anh.
Với lãi suất là 16 trên ngày.
Một thời gian sau, thế anh không còn khả năng trả nợ, thế nên đã cắt liên lạc với Khải và Đô.
Cả hai giáo diết tìm thấy anh và có hành vi hành hung anh này để buộc trả nợ.
Sợ bị đánh, Thế Anh nói mình có quán bia trên đường Điện Biên Phủ, phường 1, quận 3.
Anh ta sẽ chuyển số tiền mình đang nợ thành cổ phần hùn của Khải.
Khải đồng ý và chuyển thêm 100 triệu đồng cho Thế Anh để kinh doanh.
Hàng tháng được chia 25 triệu đồng tiền lời.
Chia lợi nhuận được 3 tháng.
Thế Anh lại mất khả năng chi trả.
Khải đến quán bia để làm thủ tục sang tên quán, xiết nợ.
Thì phát hiện quán này là của Đinh Thị Phi Nhung, người yêu Thế Anh.
Khải cùng Đô chửi bới đe dọa, ép Nhung sang tên quán bia hoặc viết giấy vay nợ số tiền 1,8 tỷ đồng.
Cô nàng này chấp nhận viết giấy nợ, Nhung trả cho Khải số tiền 185 triệu đồng.
Sau đó, Khải Đô Trang rủ thêm người đến quán bia đuổi khách ra ngoài, cắt dây điện, đòi đánh, tạt nước vào mặt Nhung.
Buộc trả số tiền 615 triệu đồng.
Lại. Nhóm này yêu cầu Nhung phải đóng 3 triệu đồng một ngày đến khi hết nợ.
Nhung và Thế Anh không thể trả được nợ, thế nên đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào cuộc điều tra, công an bắt giữ Khải, Trang, Đô.
Tại cơ quan điều tra, cả ba khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Số tiền nhóm này thu lợi bất chính là hơn 1,2 tỷ đồng.